báo danh sách nội các chính phủ mới tân thủ tướng australia cũng công bố kế hoạch công du nước ngoài đầu tiên sau khi nhậm chức

Đầu ngành ngoại giao Australia. Một số vị trí bộ trưởng đã nộp đơn từ chức trong tuần qua đã được bổ nhiệm trở lại như Bộ trưởng Tài chính, Bộ trưởng Truyền thông và Bộ trưởng Y tế. Chức Bộ trưởng Ngân khố, vị trí của ông Morrison trước khi được bầu làm thủ tướng, được trao cho phó chủ tịch mới của Đảng Tự do là ông Josh Frydenberg. Cùng với việc thông báo danh sách nội các chính phủ mới, tân Thủ tướng Australia cũng công bố kế hoạch công du nước ngoài đầu tiên sau khi nhậm chức. Theo đó, ông Morrison sẽ đến Indonesia vào tuần tới và dự kiến sẽ cùng Thủ tướng Indonesia công bố về việc đạt được thỏa thuận thương mại tự do giữa hai quốc gia. Trước đó, ngày 24 tháng 8, ông Scott Morrison nhậm chức Thủ tướng Australia, trở thành thủ tướng thứ 30 của nước này và là thủ tướng thứ 6 trong vòng chưa đầy 10 năm qua. Bộ Ngoại giao Mỹ vừa thông báo quyết định cắt khoản hỗ trợ trị giá 200 triệu đô la Mỹ cho Palestine. Thông báo nêu rõ, khoản tiền này sẽ được chuyển
Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, quyết định cắt viện trợ cho Palestine đã tính đến những thách thức mà cộng đồng quốc tế phải đối mặt trong quá trình cung cấp viện trợ cho Gaza.
Nơi phong trào Hồi giáo Hamas đang kiểm soát và làm nghiêm trọng thêm tình hình nhân đạo và kinh tế vốn đã rất tồi tệ tại đây.
Số tiền viện trợ từng được giải ngân cho các chương trình ở bờ Tây và Gaza giờ sẽ được dành cho các dự án có độ ưu tiên cao ở những khu vực khác.
Trước đó, Mỹ thông báo cắt giảm mạnh phần đóng góp cho cơ quan vì người tị nạn Palestine của Liên Hợp Quốc.
Palestine cũng đã ngừng mọi cuộc tiếp xúc với chính quyền Mỹ và coi Washington không còn đóng vai trò hòa giải cho tiến trình hòa bình Trung Đông.
Phản ứng về quyết định của Mỹ, Tổ chức Giải phóng Palestine PLO cho rằng chính quyền Mỹ đang tìm cách gây sức ép với Palestine.
các quan chức cấp cao iran vừa đề cập về các dự án của mỹ
Lên tiếng kêu gọi người dân đoàn kết nhằm vượt qua các sức ép về kinh tế của Mỹ.
Cũng như kêu gọi các nước châu Âu cần có biện pháp bảo đảm duy trì hợp tác với Tehran.
Theo hãng thông tấn Iran IRNA, phát biểu tại một sự kiện diễn ra ở thủ đô Tehran.
Tổng thống Hassan Rouhani đã kêu gọi sự đoàn kết nhằm đưa đất nước vượt qua các khó khăn do Mỹ gây sức ép.
Ông khẳng định nước Cộng hòa Hồi giáo có thể giải quyết được mọi vấn đề thông qua sự đoàn kết và thống nhất.
Trong khi đó, phát biểu bên lề một hội nghị về phát triển chính sách của Iran.
Sau khi Mỹ đơn phương tuyên bố rút khỏi thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif tuyên bố Tehran vẫn đang chờ sự đảm bảo của Liên minh châu Âu EU.
về việc bán dầu và các giao dịch tài chính của Iran.
Thời gian qua, Iran liên tục kêu gọi các nước tham gia ký kết thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Thực thi các biện pháp thực tế và cụ thể để bảo vệ các lợi ích của Tehran sau khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận này.
Quý vị khán giả thân.
Mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.